Tại địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có hơn 1.000 ngôi nhà bị ngập nước.
Nhiều công trình giao thông thủy lợi bị hư hỏng nặng, đặc biệt là có 6 người thiệt mạng.
Ngay sau khi nước lũ rút, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam và các địa phương đã cử đoàn công tác đến thăm hỏi.
Động viên, chia sẻ mất mát và hỗ trợ các gia đình có người thân bị thiệt mạng do mưa lũ gây ra.
Ngay sau khi nước rút, các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp khắc phục thiệt hại.
Hỗ trợ giúp người dân vùng lũ vượt qua khó khăn mất mát.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh đã cử đoàn công tác đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ mất mát đau thương.
Cùng các gia đình có người thân bị thiệt mạng do mưa lũ gây ra tại các huyện Núi Thành và Phú Ninh.
Theo đó, đoàn công tác đã hỗ trợ 5 triệu đồng cho các gia đình có người thân bị mất trong đợt mưa lũ này.
Trước đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các huyện Phú Ninh và Núi Thành cũng đã kịp thời cử cán bộ đến thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ gia đình có người thân bị mất trong đợt lũ này với số tiền 5 triệu đồng một trường hợp.
Với việc thăm hỏi hỗ trợ kịp thời của chính quyền địa phương và các đoàn thể đã động viên giúp đỡ cho các gia đình.
Vượt qua khó khăn mất mát và sớm ổn định cuộc sống.